Mặt trận mà ông tham gia không phải là tiền tuyến với mưa bom bão đạn, mà là ngay trong lòng địch, tuyên truyền, kêu gọi những người lính Việt Nam Cộng Hòa đi theo cách mạng.
Công tác binh địch vận mà ông là người phụ trách lúc bấy giờ đã góp phần không nhỏ vào những chiến công mà quân và dân Đắk Lắk lập nên trong chiến dịch Mậu Thân năm 1975.
Chúng tôi có dịp gặp gỡ và trò chuyện với Thiếu tá Nguyễn Hữu Trí, nguyên Ủy viên Thường trực Ban Công tác binh địch vận tỉnh Đắk Lắk trước, trong và sau chiến dịch Mậu Thân năm 1968.
Được phân công điều động vào Buôn Ma Thuột từ năm 1965, ông là một trong những người có đóng góp không nhỏ trong việc xây dựng một mạng lưới binh địch vận và các cơ sở nội tuyến để chuẩn bị cho nhiệm vụ mùa xuân năm 1968 tại địa phương.
3 năm không phải là một khoảng thời gian dài để phát triển cơ sở, nhất là trong bối cảnh.
Khi lính Mỹ đã chính thức tham chiến tại Việt Nam, thực hiện chiến dịch tìm và diệt tại miền Nam Việt Nam, chiếm đóng Bình Định tại các tỉnh Tây Nguyên.
Tuy khó khăn, hiểm nguy là vậy, nhưng dưới sự chỉ đạo sát sao của các cấp ủy Đảng, công tác binh địch vận đến cuối năm 1967 đã có những tiến triển tốt, có lợi cho lực lượng của ta.
Cuối năm 67 đi thì vượt qua được cái giai đoạn khó khăn trước đó mà chúng tôi đã có một cái lực lượng là quần chúng, trong đó gia đình binh sĩ làm nòng cốt.
Là tương đối đông đảo là một, thứ hai là lực lượng nòng cốt ở trong các cái đơn vị mà của ngụy quyền Sài Gòn quản lý buôn ấp á, thì chúng tôi đã có những cái đơn vị nòng cốt.
Có nơi là người ta nắm cả hàng trung đội nghĩa quân, còn có nơi người ta nắm cả cái hồi đó gọi là mâm tề, cả cái tập thể tề quản lý của từng buôn ấp.
Ngoài những cán bộ chuyên môn như ông Trí.
Thì ta còn xây dựng được một đội ngũ quần chúng nhân dân làm binh địch vận hợp pháp, mở rộng sự lan tỏa trong hàng ngũ của địch.
Mình phải đào tạo một cái lực lượng gọi là các chị, các em làm binh vận hợp pháp. Họ sống trong đó, trong thành phố, họ buôn bán, họ làm ăn và họ đi vận động.
Và các cái em thanh thiếu niên nhỏ nhỏ là người ta liên lạc, người ta làm đưa thư, người ta cũng đi vận động.
Thế thì cái
Lực lượng mà quân chủ lực trong Sư 3 đấy thì có nhiều cái đơn vị của nó, đơn vị trực thuộc cho đến các đơn vị chủ công của nó đấy thì rất là nhiều.
Và số chị em làm công tác ở Pháp thì người ta bám được các cái lực lượng đó.
Không chỉ nắm bắt được tình hình của địch qua công tác binh địch vận, mà trong khoảng thời gian từ năm 1967 đến năm 1968, công tác xây dựng Đảng của ta tại Buôn Ma Thuột cũng đạt được những bước tiến nổi bật.
Đến cuối năm 67 thì có đến 4 chi bộ nội thị.
Trong đó có một cái anh là trung sĩ nhất của Bảo An, là bí thư chi bộ.
Và chính anh đó là cái người mà cung cấp tiền bạc, điều kiện để cho cái anh mà đánh Kho Mác Đế.
Mà tới đây tôi sẽ nói các anh là cái chuyện đánh khao Mạc Đế.
Theo chân ông Nguyễn Hữu Trí, chúng tôi tìm được đến vị trí của kho đạn Mai Hắc Đế ngày nay.
Đã có nhiều đổi thay khi con đường nối Buôn Ma Thuột với Gia Lai được xây dựng.
Đôi vị trí kho đạn trước đây.
Nhưng dọc theo chiều dài của nó vẫn còn lưu lại được một số lô cốt của địch.
Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Phía sau lưng tôi đây từng là kho đạn Mai Hắc Đế.
Nơi đây từng là kho đạn lớn nhất của Tây Nguyên và được coi là cái dạ dày thép của lực lượng quân đội Việt Nam Cộng Hòa.
Trên một diện tích 300 hecta, Mỹ Ngụy đã xây dựng ở đây một hệ thống phòng thủ vô cùng kiên cố và dày đặc.
Trải dài trên khoảng 8 km là gần 30 lô cốt kiên cố cùng với sự bảo vệ của hàng trăm lính.
Khiến cho việc tấn công của ta vào đây bằng các lực lượng quân sự gần như là không thể.
Chính lúc này, phương án địch vận đã được coi là phương án tối ưu nhất để tấn công và tiêu diệt kho đạn này.
Dân cũng không dám đến, mà lính mình thì nhiều khi muốn phục kích cũng khó, rất khó vào.
Không có cách gì mà đưa quân vào đó được.
Cũng nếu không có cách gì mà tìm cách mà vào để mà xem cái cấu trúc cái kho như thế nào.
Nếu không làm quen được cái lính kho.
Thế vậy thì chúng tôi đã sử dụng cái số những em đó.
Số anh em mà người ta là cơ sở ở trong cái vùng đó.
Vào làm thân quen.
Thân quen bằng nhiều cách.
Trong đó có một cái cách là vào chơi, đánh bài, đánh bạc.
Bởi vì lính Việt Nam Cộng Hòa thì anh nào cũng giỏi đánh bài.
Khoảng một tháng sau, cơ sở của ta lúc đó là trung sĩ Nguyễn Luyện, tức Nguyễn Bưởi.
Một người lính sư đoàn 23 ngụy.
Đã vượt qua được hàng rào canh phòng cẩn mật của kho đạn Mai Hắc Đế.
Từ đây, Nguyễn Luyện đã cung cấp cho ta sơ đồ kho và đề xuất kế hoạch tấn công, phá hủy mục tiêu.
Đặt xong là 16 cái quả bộc phá nhỏ đó.
Thì anh lại lo là chưa an tâm.
Anh vào anh lấy cả cái dây cháy chậm mà tôi nói.
Anh kéo dây chậm ra, anh nối nối để nếu nó không nổ thì là nó sẽ cái này.
Rồi sau đó là anh lấy xe đạp, có xe đạp của cái bọn đánh bài cũng để đó.
Bọn trực nhật đánh bài thì anh đi ra.
Khi về đến nhà thì vào đến nhà là bắt đầu là nổ, nổ liên tục.
trong chuyến đi tìm về những địa chỉ đỏ của chiến dịch mẫu thân năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Cũng tại thành phố Buôn Ma Thuột, qua lời giới thiệu của ông Nguyễn Hữu Trí và một số cựu chiến binh khác.
Chúng tôi tìm gặp ông Phan Thành Yên.
Một cựu chiến sĩ đặc công tiểu đoàn 401 để tìm hiểu thêm về một trận đánh khác của bộ đội ta trong chiến dịch.
Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, nơi chúng tôi đang đứng đây là con đường Trường Chinh của thành phố Buôn Mê Thuột.
Trước kia, nơi đây chính là nơi đặt trung tâm hành chính cũng như quân sự của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa.
Đây cũng là nơi đặt sân bay quân sự của chúng.
Tuy đã được bố trí rất nhiều binh lính và hỏa lực mạnh.
Nhưng sân bay L-19 đã hai lần bị tiểu đoàn đặc công 401 của ta tấn công phá hủy nhiều máy bay và thiết bị.
Vào ngày 4 tháng 1 và ngày 5 tháng 2 năm 1968.
khoảng thời gian từ đầu tháng một đến đầu tháng hai năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Chính là lúc diễn ra các trận đánh của ta vào các mục tiêu quan trọng của địch tại Sài Gòn.
Đồng thời tại mặt trận Huế, cuộc chiến đấu cũng đang ở giai đoạn ác liệt.
Chính vì thế, ở Tây Nguyên, quân đội Việt Nam Cộng Hòa tiến hành hàng loạt các cuộc càn quét.
Truy lùng các căn cứ, cơ sở của ta.
Trước tình thế đó, Tỉnh ủy Đắk Lắk đã giao nhiệm vụ cho lực lượng quân sự.
Tổ chức đánh lớn vào mục tiêu sân bay.
để kéo địch trở về thị xã Buôn Ma Thuột.
Tuy nhiên, một thách thức lớn đặt ra đối với lực lượng đặc công của ta.
Khi sân bay quân sự của địch được xác định là một mục tiêu khó tấn công.
Bởi bên cạnh nhiều lớp phòng thủ với giao thông hào dày đặc.
Thì ở đây còn được bổ sung thiết giáp và pháo binh.
Làm sao tiếp cận được vô trong đó, vô trong để mà biết phát hiện được cái quy luật của địch nó hoạt động như thế nào. Rồi phát hiện làm sao cho được là rào, mà sân bay là rào cực kỳ phức tạp, rào lưới B40.
Điện sắp, điện nó chiếu sáng rực hết.
Vậy mà bộ phận chuẩn bị chiến trường mới cố gắng làm sao tìm mọi cách sơ hở.
Cái sở của địch để mà vào cho được, quan sát cho được.
Nắm cho được quy luật của địch là một điều.
Đây là anh em chúng tôi làm được.
Sau khi trinh sát thực địa, tiểu đoàn 401 đặc công đã hạ quyết tâm tấn công.
Bằng được sân bay Buôn Ma Thuột.
Hoàn thành nhiệm vụ cái rào.
Thì bắt đầu quay ra là báo cáo với đại đội phó là đưa đội hình vào.
Thì đưa đồ hình vừa vào lọt trong hàng rào thứ ba.
Thì bắt đầu chuẩn bị là nổ súng đánh.
Nổ súng đánh trận đó như vậy là diệt là khoảng cỡ là 20 tên.
Tôi trực tiếp đánh là sập một cái.
Hầm máy bay đang ở đó, đang trú.
Đó là cái trận đánh là trận đánh của mùng 5 tháng 2 năm 68.
Nói chung một trận đánh nó chiến thắng giòn giã.
Trong chiến dịch Xuân Mậu Thân năm 1968 tại Buôn Ma Thuột.
Quân và dân thị xã đã thể hiện sự mưu trí, dũng cảm khi tiếp cận.
Tấn công vào các mục tiêu được cho là bất khả xâm phạm của địch ở Tây Nguyên.
Nếu như vụ nổ tại kho đạn Mai Hắc Đế.
Là trận đánh mở màn trước chiến dịch 10 ngày gây tổn thất nặng nề cho địch.
Mà ta không mất một mũi tên hòn đạn nào.
Khiến cho Bộ Chỉ huy quân sự Việt Nam Cộng Hòa choáng váng.
Thì trận đánh vào sân bay quân sự Buôn Ma Thuột.
Khi chúng đang trong tình trạng cảnh giác cao độ của bộ đội đặc công Đắk Lắk.
Đã cho thấy khả năng luồn sâu, đánh hiểm của ta.
Cùng với cả nước, Buôn Ma Thuột đã góp phần thực hiện chủ trương của Trung ương Đảng.
Không chỉ trên mặt trận quân sự mà cả chính trị, dân vận, binh, địch vận. Nổi bật trong đó là sự kiện hơn 9.000 người dân phía đông Đắk Lắk.
Kéo về thị xã Buôn Ma Thuột phối hợp khởi nghĩa trong ngày 30 tháng 1 năm 1975.
Những chiến công của quân dân Buôn Ma Thuột đã đi vào lịch sử hào hùng.
và truyền thống đấu tranh anh dũng của Đắk Lắk nói riêng và cả Tây Nguyên nói chung.